Trong số 3 viện nghiên cứu của Nga có tên trong danh sách trừng phạt, có một viện đang nghiên cứu vaccine ngừa COVID-19.
Mỹ cáo buộc các viện này tham gia phát triển vũ khí hóa học và sinh học.
Bộ Ngoại giao Nga cho rằng bước đi này của Mỹ không thể gọi là đúng đắn hướng tới hợp tác trong cuộc chiến chống đại dịch COVID-19.
Và Mỹ cũng không có bằng chứng nào về những cáo buộc của mình.
Thống kê của cơ quan cảnh sát Anh cho biết các vụ tấn công nhằm vào người châu Á tăng hơn 30%.
Sau khi giới chức sở tại nới lỏng lệnh phong tỏa.
Kể từ tháng 5 năm nay. Hiện tượng các phần tử thuộc nhóm cực hữu viện cớ dịch COVID-19.
Để tấn công người Đông Á và Đông Nam Á đang ngày một gia tăng ở nước này.
Nếu trong tháng 4 năm 2020, giới chức trách ghi nhận 261 vụ tấn công có yếu tố kỳ thị người châu Á.
Thì con số này tăng lên lần lượt là 323 và 395 vụ trong 2 tháng liên tiếp sau đó.
Tới tháng 7 vừa qua, nhà chức trách Anh ghi nhận tổng cộng 381 vụ tấn công như vậy.
Giới chuyên gia bày tỏ lo ngại các vụ tấn công tương tự có thể gia tăng mạnh hơn nữa.
Nếu bùng phát làn sóng dịch COVID-19 thứ hai tại nước này.
Nhóm các học giả chuyên nghiên cứu về Đông Á và Đông Nam Á tại Anh kêu gọi chính phủ.
Cần lên án tình trạng kỳ thị gia tăng ở nước này.
Cũng như cần tăng cường bảo vệ các cộng đồng người châu Á tại Anh.
Khoảng 38.000 người, gấp đôi con số dự kiến, đã tập trung tại thủ đô Berlin của Đức.
Để phản đối các biện.
Pháp hạn chế mà chính phủ áp đặt nhằm kiểm soát dịch bệnh.
Như bắt buộc đeo khẩu trang, giãn cách xã hội.
Tình trạng người biểu tình quá khích đập phá hàng rào an ninh.
Đã buộc cảnh sát phải ra tay giải tán sớm cuộc biểu tình này.
Người biểu tình tràn vào tấn công khu vực tòa nhà Quốc hội Đức ở thủ đô Berlin.
Và đập phá hàng rào an ninh, buộc lực lượng an ninh phải dùng xịt hơi cay.
Và bắt khoảng 300 phần tử quá khích.
Căng thẳng tại Berlin gia tăng sau khi chính quyền thủ đô ra lệnh cấm các hoạt động biểu tình.
Do lo ngại những người tham gia sẽ không tuân thủ các biện pháp phòng chống lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Lệnh cấm đã tạo ra làn sóng phản đối dữ dội.
Thậm chí những người phản đối còn kiện quyết định của chính quyền Berlin.
Lên tòa án hành chính cung cấp và thắng kiện sau đó.
Hiện cảnh sát Berlin đã kháng cáo quyết định của tòa án hành chính Berlin.
Lên Tòa án hành chính cấp cao.
Một vụ sập nhà hàng 2 tầng đã xảy ra ngày hôm qua ở huyện Tương Phần, tỉnh Sơn Tây của Trung Quốc.
Tới nay đã xác định được 29 người thiệt mạng và 28 người bị thương.
Giới chức trách đang tiến hành điều tra nguyên nhân vụ việc này.
Trong khi đó, tại Indonesia, một buổi hòa nhạc vừa được tổ chức ở bãi đỗ xe.
Trong khi khán giả góp vui bằng những tiếng còi và nháy đèn.
Sự kiện đã giúp người dân Indonesia bớt căng thẳng trong đợt dịch COVID.
Trước diễn biến.
Dịch bệnh phức tạp khi số ca nhiễm COVID-19 vẫn tăng cao mỗi ngày.
Một ban nhạc pop tại Indonesia đã tổ chức buổi hòa nhạc theo phong cách độc đáo.
Giúp dịu bớt bầu không khí căng thẳng của dịch bệnh nhưng vẫn bảo đảm an toàn.
Buổi hòa nhạc mang tên Cuộc sống mới New Life.
Là sự kiện âm nhạc đầu tiên được tổ chức ở Indonesia với quy mô lên tới 900 khán giả.
Kể từ khi đại dịch bùng phát, buổi hòa nhạc được tổ chức không mang ý nghĩa kinh tế.
Mà mục đích chính là để tiếp thêm động lực cho người dân Indonesia.
Vượt qua thời điểm khó khăn vì dịch bệnh.
Sự kiện âm nhạc Cuộc sống mới lần này được kỳ vọng là sự mở đầu.
Cho chuỗi sự kiện giải trí tiếp theo khi tình hình dịch bệnh ở quốc gia này thuyên giảm.
Thưa quý vị, thế giới đã ghi nhận ca mắc COVID-19 thứ 25 triệu sau khoảng 8 tháng phát hiện những bệnh nhân đầu tiên.
Tỷ lệ thuận với sự gia tăng số ca nhiễm, nền kinh tế toàn cầu tiếp tục bị tác động nặng nề do các biện pháp chống dịch mới.
Trước thực tế dịch COVID-19 chưa có chiều hướng thuyên giảm và ảnh hưởng nặng nề tới nhiều mặt trong xã hội.
Thế giới bắt đầu nhắc đến khái niệm trạng thái bình thường mới khi đi tìm câu trả lời cho câu hỏi.
Làm thế nào để cân bằng giữa bảo vệ sức khỏe cộng đồng với bảo vệ sức khỏe nền kinh tế?
Thực tế, sau hơn 8 tháng, tốc độ lây nhiễm COVID-19 trên toàn cầu vẫn chưa được kiềm chế.
Khoảng thời gian để số ca mắc COVID-19 tăng thêm 1 triệu hiện chưa đến 4 ngày.
Sáng ngày 26 tháng 8, thế giới ghi nhận hơn 24 triệu ca mắc COVID-19, thì chưa tới 0 giờ ngày 30 tháng 8.
Con số này đã là hơn 25 triệu.
Ngược dòng thời gian.
Số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 trên toàn thế giới lên 20 triệu vào ngày 10 tháng 8.
Như vậy, chỉ trong vòng 20 ngày có 5 triệu ca nhiễm mới.
Với tốc độ này, Viện Nghiên cứu Quốc tế Thượng Hải Trung Quốc dự báo đến cuối năm nay.
Số người mắc COVID-19 có thể lên tới 50 đến 60 triệu người.
Thay đổi đáng kể nhất trong 20 ngày qua là một số điểm nóng dịch có phần hạ nhiệt như Mỹ và Brazil.
Trong khi những nơi tưởng chừng đã thoát dịch lại chứng kiến làn sóng lây nhiễm mới như châu Âu.
Ấn Độ và khu vực Đông Nam Á.
Một điểm khác cần lưu tâm.
Là xu hướng lây lan dịch từ những người trong độ tuổi thanh và trung niên.
Dịch bệnh đang thay đổi, những người trong độ tuổi 20.
Và 40 đang ngày càng làm gia tăng tốc độ lây lan dịch. Phần lớn, đối tượng này không có triệu.
Chứng bệnh và không biết mình mắc bệnh, do vậy gây nguy hiểm cho những nhóm người dễ bị tổn thương.
Đặc biệt là người già và những người ốm yếu tại những khu vực đông dân cư có hệ thống y tế hoạt động yếu kém.
Theo dự báo của WHO, dịch COVID-19 có thể chấm dứt.
trong vòng hai năm và có thể dễ dàng phát triển
Giống như dịch cúm Tây Ban Nha năm 1918, điều này có nghĩa là thế giới vẫn phải sống chung với.
COVID-19 ít nhất cho đến hết năm 2021. Mặc dù cuộc đua phát triển vaccine ngừa COVID-19 đã đạt.
Được tiến triển với những kết quả đáng ghi nhận ở Nga hay Trung Quốc, giới chuyên gia y tế vẫn cảnh.
Báo, dịch COVID-19 sẽ không thể sớm chấm dứt sau khi bào chế được vaccine bởi chưa có gì là đảm bảo.
Tính hiệu quả và an toàn của các loại vaccine. Hơn nữa, virus corona chủng mới thường tấn công hệ hô.
Hấp trên, vốn là mục tiêu mà vaccine khó nhắm tới.
Dịch bệnh gia tăng đang tiếp tục tác động nghiêm trọng đến nền kinh tế toàn cầu, phản ánh qua những.
Con số thống kê về tỷ lệ thất nghiệp, nợ công, lạm phát đều tăng, trong khi tăng trưởng kinh tế.
Ngày càng giảm. Nhiều nước đã hoặc sắp chính thức bước vào suy thoái sâu.
100 triệu người có thể trở lại cảnh nghèo cùng cực do tác động của dịch. Thậm chí, số người nghèo.
Đói có thể còn tăng cao hơn nếu đại dịch diễn biến xấu đi hoặc kéo dài.
Bên cạnh đó, một trong những hậu quả nghiêm trọng của COVID-19 là việc thế.
Giới phải đối mặt với thảm họa thế hệ do các trường học phải đóng cửa trong đại dịch.
Đại dịch kéo dài sẽ dẫn tới nguy cơ hình thành một thế hệ Covid bị thất học.
Với hàng triệu trẻ em không thể tới trường hoặc buộc phải kết hôn hoặc đi làm. Mặt khác.
Tình trạng khẩn cấp về giáo dục do tác động của đại dịch có thể khiến thế giới không thể hoàn.
Thành các mục tiêu chấm dứt nghèo đói và bất bình đẳng vào năm 2030 và cũng có thể đẩy lùi những.
Tiến bộ về bình đẳng giới đạt được trong nhiều năm qua. Sống chung với dịch đang là cách tiếp cận.
Được ưu tiên hiện nay, theo đó nhiều chính phủ chủ trương nơi nào bùng phát dịch thì cách ly nơi đó.
Tránh làm ảnh hưởng đến phát triển kinh tế chung và hệ thống giáo dục, tiếp tục chống dịch và mở.
Cửa trở lại nền kinh tế một cách thận trọng cũng đang được các nước triển khai. Trong bối cảnh dịch.
Bệnh diễn biến phức tạp và khó lường như hiện nay, thế giới phải học cách sống chung với COVID-19.
Và chiến đấu với nó bằng các công cụ mà chúng ta có.
Thực tế này buộc thế giới phải xác định sống chung một cách an toàn với đại dịch COVID-19 và.
Chủ động thích nghi với trạng thái bình thường mới trong cuộc sống và trong hoạt động kinh tế xã hội.
Đây có thể coi như giải pháp để vượt qua cuộc khủng hoảng trăm năm mới có một lần này.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái, chào tạm biệt.